Người dân tại các quốc gia trên toàn thế giới cùng nhau chào đón năm mới theo những cách độc đáo khác nhau với nhiều cảm xúc đan xen.
Xin mời quý vị và các bạn sẽ cùng đến với không khí chào đón năm mới ở các nước trên thế giới mà chúng tôi mới cập nhật.
Người dân ở Auckland, New Zealand nằm trong số những người đầu tiên trên thế giới đón chào năm mới.
Theo vòng quay trái đất, New Zealand đã bước sang năm mới lúc 11 giờ giờ GMT, tức 18 giờ giờ Việt Nam.
Lễ đón năm mới được tổ chức với màn bắn pháo hoa từ trên tòa tháp mang tính biểu tượng Sky Tower.
Một đồng hồ số khổng lồ trên tháp đếm ngược đến khoảnh khắc giao thừa.
Khoảng 3.000 quả pháo hoa đã được bắn trong hơn 5 phút.
Năm mới về với người dân Sydney, Australia với màn trình diễn pháo hoa đầy sắc màu ở cầu cảng Sydney.
Đây là một trong những màn trình diễn được trông đợi nhất mỗi dịp năm mới.
Trời đột ngột trở lạnh vào buổi tối, tuy vậy không ngăn được những con phố đông nghịt người đón giao thừa.
Người dân ở ngoại ô thủ đô Athens, Hy Lạp đã bắt đầu đón chào dịp lễ hội quan trọng nhất trong năm.
Với chiếc bánh Vasilopita khổng lồ, loại bánh truyền thống của nước này do 40 nghệ nhân làm bánh tạo nên.
Các nghệ nhân đã phải mất 3 ngày để hoàn thành chiếc bánh Vasilopita khổng lồ.
nặng 2.500 kg với chiều dài 70 m và rộng 3 m.
Để niềm vui lễ hội được lan tỏa, chiếc bánh đặc biệt được cắt ra thành 15.000 miếng.
Để chia cho người dân địa phương và du khách.
Trong khi đó, thời tiết lạnh giá dự báo sẽ gây không ít khó khăn cho việc chào đón năm mới.
Của người dân phía Tây Bắc nước Mỹ với nhiệt độ thấp kỷ lục trong nhiều năm và tuyết rơi dày.
Tại khu vực núi Rocky, tuyết cao quá ngưỡng cửa sổ và người dân không thể đi lại được.
Nếu không vất vả dọn tuyết cao ngang ngực.
Một khu vực rộng lớn trải dài từ Montana đến Maine phải chịu nhiệt độ dưới âm 12 độ C.
Còn tại miền đông nước Mỹ, lễ thả quả cầu pha lê tại quảng trường thời đại đêm giao thừa.
Là một truyền thống có từ.
Lâu đời và thu hút rất nhiều du khách trong và ngoài nước Mỹ.
Mặc dù quả cầu với 2.688 khối tam giác bằng pha lê đã được hoàn thiện từ trước đây vài ngày.
Các nghệ nhân và kỹ sư sẽ liên tục thử nghiệm quả cầu cho tới những giờ cuối cùng của năm 2017.
Để bảo đảm nó sẽ rơi đúng vào thời khắc giao thừa trong khi các khối pha lê đồng thời phát sáng.
Còn tại Brazil, hàng chục nghìn quả bóng bay đầy màu sắc được thả lên bầu trời thành phố Sao Paulo.
Để chuẩn bị đón chào năm mới.
Trong khi đó, công tác chuẩn bị cho lễ mừng năm mới.
Ở bãi biển Copacabana với 17 phút bắn pháo hoa và màn biểu diễn của các nghệ sĩ nổi tiếng cũng sẵn sàng.